Thưa quý vị, ngày 26 tháng 6 hàng năm là ngày thế giới phòng chống ma túy và cũng là ngày toàn dân phòng chống ma túy ở Việt Nam.
Đây là dịp để chúng ta nhìn nhận và nêu cao nhận thức của người dân trong phòng chống và đấu tranh đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Tội phạm và tệ nạn ma túy luôn là mối quan tâm sâu sắc của toàn xã hội.
Ngày toàn dân phòng chống ma túy đã nói lên rằng cuộc chiến phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy là cực kỳ gian nan và phức tạp.
Đòi hỏi sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội, của cả cộng đồng khi mà hiện nay tội phạm ma túy ngày càng tinh vi, xảo quyệt, manh động và liều lĩnh.
Trước sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ, tội phạm ma túy liên tục thay đổi phương thức hoạt động, thủ đoạn ngày càng tinh vi, manh động, liều lĩnh.
Gia tăng quy mô tính chất phạm tội, địa bàn rộng và mang tính quốc tế cao hơn, đồng thời gắn kết ngày càng chặt chẽ với các loại tội phạm khác.
Ma túy phần lớn thẩm lậu vào Việt Nam qua tuyến biên giới Việt Lào và Campuchia, một phần cung cấp cho người nghiện, phần còn lại chuyển đi nước thứ ba tiêu thụ.
Hiện nay, ma túy tổng hợp đang dần thay thế ma túy truyền thống và ngày càng nhiều loại ma túy tổng hợp mới xuất hiện.
Chúng núp bóng dưới danh nghĩa thực phẩm, đồ uống, thực phẩm chức năng, dược phẩm nhằm lôi kéo, dụ dỗ giới trẻ.
Tại Việt Nam, với gần 200.000 người nghiện có hồ sơ quản lý, tiềm ẩn nguy cơ cao phát sinh tội phạm và phức tạp về trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị, tội phạm ma túy ngày càng diễn biến phức tạp và khó lường, là kẻ thù của sự phát triển, là hiểm họa của nhân loại.
Chính vì vậy mà cuộc chiến phòng chống tội phạm ma túy luôn là mặt trận nóng bỏng.
Trong cuộc chiến này thì với vai trò nòng cốt chủ công, lực lượng công an nhân dân đã không quản ngại khó khăn, gian khổ, cả sự đổ máu, hy sinh.
Để ngăn chặn và đẩy lùi cái chết trắng.
Nhân ngày toàn dân phòng chống ma túy, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có những chia sẻ về những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Nhằm nâng cao hiệu quả trong đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này.
Để đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy thì Bộ Công an cũng đang chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung thực hiện tốt một số những nhiệm vụ.
Thứ nhất là tham mưu cho các cấp ủy Đảng, chính quyền tổ chức thực hiện hiệu quả chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị về tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác chống và kiểm soát ma túy.
Các cái chương trình chiến lược quốc gia phòng chống ma túy và kiểm soát ma túy, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong công tác này theo đúng tinh thần chỉ thị 36 của Bộ Chính trị.
Thứ hai là tổ chức thực hiện có hiệu quả luật phòng chống ma túy.
Đã được sửa đổi bổ sung năm 2021 và các cái văn bản hướng dẫn thực hiện, nhất là các cái quy định về quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy.
Thứ ba là tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân, tránh xa các tác hại của ma túy, nhất là trong thanh niên, thiếu niên.
Để người dân dị ứng với ma túy, từ đó tích cực chủ động phát hiện, cung cấp thông tin cho lực lượng công an, xử lý những vụ việc liên quan đến ma túy và không chấp nhận.
6 đối tượng bị bắt quả tang về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Tại thời điểm kiểm tra, quán có 96 khách đang sử dụng dịch vụ nghe nhạc và có biểu hiện sử dụng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, 40 nhân viên đang hoạt động phục vụ. Qua.
Kiểm tra nhanh, cơ quan công an phát hiện 26 đối tượng là khách dương tính với ma túy, 22 nam 4 nữ, 6 đối tượng bị bắt quả tang về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ 81 chai rượu các loại, 25 bình sử dụng shisha, 37 thùng bia chưa xuất trình được hóa đơn chứng minh rõ nguồn gốc xuất xứ. Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đã đưa 26 người dương tính với ma túy và 6 đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cùng tang vật liên quan về trụ sở công an huyện Đức Trọng để tiếp tục điều tra xử lý. Còn tại tỉnh Quảng Nam, Công an thành phố Tam Kỳ.

Do đối tượng lẩn trốn trong khu trọ của hàng nghìn công nhân khu công nghiệp tại Bình Dương nên công tác truy xét gặp nhiều khó khăn.
Vào lúc 0 giờ ngày 23 tháng 6, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện và bắt gọn đối tượng Mỹ đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Dương và di lý để phục vụ công tác điều tra.
Những ngày qua tại các tỉnh miền núi phía Bắc đã có mưa vừa mưa to đến rất to, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất được dự báo còn rất phức tạp khi mưa lớn vẫn tiếp diễn. Cụ thể tại Lạng.
Sơn ghi nhận một trường hợp bị mất tích, ông Hoàng Văn Hiên, sinh năm 1982, trú tại xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, trượt chân và bị nước cuốn trôi khi đi qua ngầm tràn.
Sạt lở đất Ta Luy Dương làm sập nhà khiến cháu Vi Thị Mộc Trà, sinh năm 2017 ở thôn Bản Pèo, xã Bình Trung, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn bị chết.
Bên cạnh thiệt hại về người, hàng chục nhà dân cũng bị hư hỏng do sạt lở đất, sét đánh, 365 hecta lúa hoa màu bị ngập úng, nhiều công trình giao thông, kênh mương thủy lợi bị hư hỏng.
Chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng giúp đỡ người dân khắc phục thiệt hại.
Trước diễn biến phức tạp của thiên tai, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai tiếp tục duy trì công tác ứng trực.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết, kịp thời chuyển các bản tin dự báo, cảnh báo thiên tai tới các địa phương để triển khai các biện pháp ứng phó.
Thưa quý vị, trong hai ngày 28 và 29 tới đây thì hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước chính thức bước vào.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023, tổng số điểm thi trên toàn quốc là hơn 2.200 điểm với gần 43.000 phòng thi.
Cho đến thời điểm này thì các điểm thi đã được chuẩn bị sẵn sàng để đón thí sinh, đảm bảo cho một kỳ thi an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Mỗi phòng thi như thế này sẽ kê 24 bộ bàn ghế phục vụ thí sinh, danh sách phòng thi được dán tại mỗi cửa phòng.
Hệ thống camera giám sát được khởi động và kiểm tra.
Kỹ. Máy phát điện được chuẩn bị trong trường hợp mất điện.
Tất cả công tác chuẩn bị tại các điểm thi được hoàn tất, sẵn sàng đón thí sinh tới làm thủ tục và nghe phổ biến quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Tại cổng trường thi thì chúng tôi có lực lượng công an vòng ngoài và các lực lượng trật tự của bên phường, đội điện lực trực và đội phòng cháy chữa cháy.
Tại phòng gửi đồ chúng tôi bố trí cách xa cái khu vực thi đảm bảo tối thiểu 25 mét.
Đây là nơi sẽ chấm thi các bài thi trắc nghiệm của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 của thành phố Đà Nẵng.
Tất cả đang được hoàn thiện những khâu cuối cùng để sẵn sàng bước vào kỳ thi mang ý nghĩa hết sức quan trọng diễn ra ít ngày tới đây.
Công tác phòng chống gian lận trong thi cử được đặt lên hàng đầu.
Chúng tôi đặc biệt nhấn mạnh tới việc phòng ngừa gian lận ứng dụng công nghệ cao trong cái kỳ thi này.
Và chú trọng hơn nữa đối với trưởng điểm và cán bộ.
Có thi tại các điểm thi trong ngày tập trung thí sinh để mà học quy chế thi sẽ đặc biệt quan tâm hướng dẫn và nhắc nhở thí sinh về những nội dung này.
Với một kỳ thi có quy mô lớn, tổ chức trên diện rộng, trong điều kiện các thiết bị công nghệ cao ngày càng phát triển.
Đại diện các vụ, cục chức năng của Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các địa phương tăng cường bảo mật đề thi ở các khâu.
Trước mắt là ở khâu in sao đề thi.
Theo đó, các địa phương cần bố trí nơi in sao đề thi với ba vòng độc lập và đáp ứng các yêu cầu chung.
Khu vực bảo quản đề thi, bài thi của thí sinh có công an trực, bảo vệ liên tục 24 giờ một ngày.
Và bảo quản đề thi đấy thì lực lượng công an là tham gia đảm bảo an ninh an toàn 24/7 và triển khai theo 3 vòng độc lập. Đấy. Tất cả các thiết bị mà được sử dụng vào trong quá trình in sao đề thi đều được kiểm tra, sàng lọc rất là chặt chẽ, nghiêm ngặt để đảm bảo rằng là các thiết bị này là không có cái khả năng để thu, phát và truyền dữ liệu. Bộ Giáo dục và Đào tạo điều động khoảng 8.000 cán bộ, giảng viên của các cơ sở giáo dục đại học.
Làm nhiệm vụ kiểm tra công tác coi thi, chấm thi tại 63 tỉnh thành phố.
Chiều mai, ngày 27 tháng 6, các thí sinh sẽ đến điểm thi để làm thủ tục và kiểm tra lại lần nữa thông tin cá nhân.
Cũng như nghe phổ biến quy chế thi.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 26 tháng 6, Công an tỉnh Kiên Giang có thông cáo báo chí thông tin về việc.
Giải quyết tin báo mất chiếc đồng hồ nhãn hiệu Patek Philippe vào ngày 25 tháng 12 năm 2022 tại cảng hàng không quốc tế Phú Quốc.
Qua xác minh làm rõ, ngày 25 tháng 12 năm 2022, bà Mạc Thanh Thảo, sinh năm 1988, thường trú tại Hoa Kỳ.
Và ông Minh chồng bà Thảo đi qua khu vực soi chiếu an ninh của cảng hàng không quốc tế Phú Quốc.
Đã làm rơi chiếc đồng hồ nhãn hiệu Patek Philippe xuống kẻ con lăn. Do túi xách của bà Thảo không có dây khóa.
Và hành khách đi sau đã nhặt được nhưng không biết người nào làm rơi.
Đến ngày 1 tháng 6, người nhặt chiếc đồng hồ này đã tự giác đem giao nộp cho cơ quan công an.
Sáng ngày 17 tháng 6, tại trụ sở công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Trước sự chứng kiến của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc, Công an tỉnh Kiên Giang, cảng hàng không quốc tế Phú Quốc.
Cơ quan công an đã tiến hành bàn giao đồng hồ Patek Philippe cho người bị mất.
Tuy nhiên bà Thảo đang ở nước ngoài nên đã ủy quyền cho ông Mạc Chí Công, sinh năm 1985, anh ruột của bà Thảo.
Đến cơ quan công an làm thủ tục tiếp nhận tài sản bị mất.
Tại buổi bàn giao, ông Mạc Chí Công đã xác định chiếc đồng hồ đeo tay hiệu Patek Philippe do cơ quan công an bàn giao.
Đúng là chiếc đồng hồ bà Thảo bị mất tại sân bay Phú Quốc.
Liên quan đến clip cô gái bất ngờ bị hai thanh niên chạy xe máy lao đến áp sát giật điện thoại.
Trước cửa tiệm tạp hóa đang lan truyền trên mạng xã hội, Công an phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã tiếp nhận đơn trình báo và tiến hành truy xét các đối tượng.
Theo đơn trình báo vào khoảng 20 giờ ngày 17 tháng 6, một cô gái khoảng 20 tuổi được người nhà chở đến tiệm tạp hóa.
Nằm trên đường Vườn Xoài, phường Bình Hưng Hòa A để mua đồ.
Trong lúc ngồi phía sau xe và dừng trước tiệm tạp hóa, bất ngờ có hai thanh niên chạy xe máy từ phía sau.
Lao lên áp sát giật điện thoại trên tay, khiến cô gái bị ngã đập đầu xuống đường.
Đối tượng gây án sau đó rồ ga phóng bỏ chạy.
Đang trong lúc hoảng loạn, cô gái bất ngờ bị con chó trong tiệm tạp hóa lao ra cắn bị thương ở vai.
Phát hiện sự việc, một số người dân đã truy đuổi nhưng bất thành vì các đối tượng quá manh động.
Dùng bình xịt hơi cay chống trả.
Sau khi vụ việc xảy ra, chủ tiệm tạp hóa đã hỗ trợ một số tiền để nạn nhân đi tiêm chích, uống thuốc phòng bệnh dại.
Hiện công an quận Bình Tân đã trích xuất dữ liệu camera để vào cuộc truy xét đối tượng.
Nhân ngày toàn dân phòng chống ma túy, ngày 26 tháng 6, truyền hình Công an Nhân dân xin gửi đến quý vị.
Chiến công của những chiến sĩ cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tp Hcm triệt phá đường dây vận chuyển ma túy từ.
Từ Campuchia về tp hcm vào thời khắc khó khăn, khốc liệt nhất của đại dịch Covid-19.
Năm 2021 là thời điểm dịch Covid-19 bùng phát dữ dội.
Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Và cũng là địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Việc đi lại được kiểm soát nghiêm ngặt, xe chở hàng hóa, công nhân, chuyên gia, tổ chức, cá nhân.
Chỉ được lưu thông qua thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại khi được cấp thẻ nhận diện phương tiện.
Là lực lượng trọng yếu trên tuyến đầu chống dịch, khoảng thời gian đó có lẽ là thời điểm không thể nào quên.
Trong suốt chặng đường công tác và chiến đấu của các cán bộ chiến sĩ Công an Thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành.
Phố nói riêng. Tại cơ quan. Đối với hoạt động doanh nghiệp. Với kinh nghiệm nhiều năm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Thì chúng tôi cũng đã dự báo được cái tình hình các đối tượng sẽ lợi dụng các cái chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Trong công tác phòng chống dịch thì qua đó chúng tôi đã phát hiện được đường dây vận chuyển ma túy với số lượng lớn. Thì đồng.
Cầm đầu đối tượng này là Lê Thanh Hùng, người Đắk Lắk, cư ngụ tại khu dân cư Trung Sơn, Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì qua quá trình theo dõi thì chúng tôi cũng đã thu thập được thông tin về các đối tượng liên quan cũng như phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Đầu tháng 8 năm 2021, giữa lúc dịch Covid-19 hoành hành, các trinh sát phát hiện Lê Thanh Hùng nhận hai giỏ cần xé.
Từ một đối tượng lạ mặt trên quốc lộ 1A thuộc địa phận huyện Bình Chánh, sau đó mang về căn nhà trên phường Hiệp Thành, quận 12.
Qua xác minh, đối tượng đưa hai giỏ cần xé cho Hùng tên là Huỳnh Văn Thông, sinh năm 1990.
Thường trú huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Với thủ đoạn lợi dụng phương tiện có mã luồng xanh để vận chuyển ma túy trong thời gian giãn cách xã hội phòng chống dịch bệnh.
Các đối tượng đã ngụy trang giấu ma túy trong các cần xé, giỏ tre và bên trên là lương thực thực phẩm như cá khô, mắm cá lóc, cá rô.
Để vận chuyển ma túy từ Campuchia qua cửa khẩu Thường Phước, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vào thành phố Hồ Chí Minh. Cái đường dây vận chuyển.
Ma túy xảy ra trong cái thời gian mà thành phố Hồ Chí Minh thực hiện cái chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong cái thời điểm này, các nhu cầu đi lại của người dân, rồi nhu cầu ăn uống sinh hoạt đều bị hạn chế.
Hàng quán thì đóng cửa hết, thì trinh sát chúng tôi là như đi lại rồi sinh hoạt ăn uống, nói chung là rất rất là khó khăn.
Nhưng mà với những cái kinh nghiệm thì chúng tôi cũng đã tìm mọi cách có những cái phương án mà đảm bảo mà tổ chức công tác trinh sát.
Làm sao mà hiệu quả.
Thu thập được cái thông tin về các đối tượng, làm rõ được phương thức thủ đoạn của các đối tượng trong đường dây.
Mà để không bị các đối tượng phát hiện.
Ngày 19 tháng 8 năm 2021, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Triển khai nhiều tổ trinh sát mật phục trên đường, bố trí người trong lực lượng tuần tra phòng chống dịch.
Ngay khi các đối tượng đang vận chuyển các giỏ cần xé từ trên xe xuống, các trinh sát đã đồng loạt ập vào khống chế.
Bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ gần 100 kg ma túy các loại, gồm 60 kg ma túy đá, 92 bánh heroin và 20.000 viên thuốc lắc.
Cái thời điểm này mà khi mà nghe nói tới dịch Covid là mắc dịch Covid là giống như là nỗi ám ảnh hay nỗi sợ hãi của người dân.
Việc mà tham gia mà khám phá, bắt giữ các đối tượng thì ít nhiều sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của cán bộ chiến sĩ tham gia.
Nhưng mà với tinh thần trách nhiệm thì chúng tôi luôn nêu cao trách nhiệm của mình.
cảm ơn các đối tượng
Không ngại khó ngại khổ.
Đây là một trong những vụ án điển hình thể hiện quyết tâm của tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, xóa sổ được toàn bộ đường dây ma túy mang tính xuyên quốc gia nguy hiểm này.
Vượt qua mọi khó khăn, thử thách, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, các cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Xứng đáng là tấm lá chắn bảo vệ bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Theo thông tin từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế đã cấp giấy chứng nhận xuất xưởng cho 6.000 lọ thuốc Immunoglobulin tiêm tĩnh mạch do một công ty dược tại Thành phố Hồ Chí Minh nhập khẩu.
Hiện các bệnh viện chuyên khoa nhi tuyến cuối của thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp cận được nguồn thuốc này.
Và đang khẩn trương thực hiện các thủ tục để mua sắm thuốc, đảm bảo không bị gián đoạn nguồn cung ứng thuốc cho công tác điều trị bệnh tay chân miệng.
Theo Sở Y tế tp Hcm, thuốc Immunoglobulin tiêm tĩnh mạch, còn gọi là IVIG, được xem là một trong những thuốc điều trị hỗ trợ hiệu quả đối với những trường hợp trẻ mắc bệnh tay chân miệng nặng, giúp giảm tỷ lệ chuyển độ nặng cũng như giảm tỷ lệ biến chứng.
Sở Y tế tp hcm đề xuất Bộ Y tế sớm triển khai mua sắm tập trung thuốc hiếm, đảm bảo cung ứng thuốc cho nhóm dịch bệnh lưu hành và một số bệnh khác.
Bên cạnh đó cần có chính sách khuyến khích các doanh nghiệp dược trong nước nghiên cứu sản xuất immunoglobulin từ nguồn cung ứng huyết tương có sẵn, thay vì phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn thuốc nhập khẩu như hiện nay.
Với chủ đề chung tay giảm thiểu tổn hại trẻ em, gia đình hạnh phúc, đơn vị phát triển bền vững, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm đã tổ chức chuỗi hoạt động vui chơi, trải nghiệm cho hơn 200 thiếu nhi nhân ngày kỷ niệm tháng hành động vì trẻ em và Ngày gia đình Việt Nam năm 2022.
Tại chương trình Một ngày làm lính cứu hỏa, các em thiếu nhi được hào hứng trải nghiệm, thao tác sử dụng bình chữa cháy dập tắt lửa bình ga.
Tham gia thoát hiểm mô hình huấn luyện Fire Blast trong môi trường khói khí độc, trải nghiệm thực tế thoát hiểm bằng xe thang.
Tham gia đội hình hai lăng B, truyền và tiếp nước và hướng dẫn các thế võ tự vệ, kỹ năng phòng chống xâm hại.
Bên cạnh đó, các em thiếu nhi cũng được tập huấn kỹ năng bơi lội, chống đuối nước.
Con đi học bơi tại vì gia đình con sợ lo chuyện con bị đuối nước.
Mấy đứa nhỏ nhà nghỉ hè thì gia đình tập bơi rất là tốt.
Mình cũng sợ là nó không biết bơi, ra đường dễ bị đuối nước.
Được cái lực lượng mà an ninh mà giúp đỡ để bảo vệ để học bơi á, thì rất là tốt.
Mình không có lo lắng, sợ là nó ấy không có ai cứu giùm được.
Vui chơi mà lại có cái kỹ năng sống.
Bên cạnh những hoạt động ý nghĩa do Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Thì vào mỗi dịp hè, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Quận 5 nói riêng và các quận, huyện và thành phố Thủ Đức nói chung.
Cũng thường xuyên phối hợp với các đơn vị quản lý, khai thác hồ bơi, tổ chức các đợt hướng dẫn cứu nạn cứu hộ.
Và phòng chống đuối nước cho phụ huynh và các em học sinh trên địa bàn.
Trong nghỉ hè này thì do các bé được nghỉ nên là vấn đề mà ra ngoài vui chơi giải trí hoặc là đi bơi tắm rất là nhiều.
Thì cần đến sự quan tâm hơn của các bậc phụ huynh học sinh.
Đặc biệt là ví dụ.
Khi mà các bé mà ra ngoài đi bơi ở hồ sông suối rất là có thể xảy ra trơn trượt té ngã hoặc không biết bơi.
Nhưng do các bạn rủ rê cũng có thể là tự nhảy xuống dưới hồ để bơi. Song song với vấn đề đó.
Khi mà các gia đình tổ chức đi chơi thì chúng ta cũng phải giám sát vấn đề các bé đi chơi tại các hồ biển.
Và xem mà các bé không biết bơi thì phải mặc áo phao và phụ huynh phải thường xuyên giám sát.
mọi công tác tuyên truyền hướng dẫn
Mọi công tác tuyên truyền, hướng dẫn.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các cấp cũng chỉ có thể giúp ngăn chặn.
Kéo giảm phần nào về những nguy cơ tai nạn liên quan đến trẻ nhỏ trong dịp hè mà thôi.
Quan trọng hơn cả vẫn là sự giáo dục, giám sát chặt chẽ của các bậc phụ huynh.
Tránh để các em tự do vui chơi mà rơi vào tình thế nguy hiểm.
Sáng nay ngày 26 tháng 6, Bệnh viện 199 đã tiếp nhận nhiều trường hợp khách du lịch vào cấp cứu.
Nghi ngờ do ngộ độc thực phẩm sau khi ăn uống tại một số nhà hàng, quán ăn trên địa bàn quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay, khoa cấp cứu bệnh viện 199 đã tiếp nhận 7 trường hợp.
Trong đó có hai trẻ em có nhiều biểu hiện nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Qua khai thác thông tin ban đầu, những trường hợp này là khách du lịch đến từ Hà Nội.
Đoàn có 37 người đến Đà Nẵng từ ngày 25 tháng 6. Đoàn có ăn uống tại một số nhà hàng quán ăn trên địa bàn quận Sơn Trà.
Sau vài giờ đồng hồ, nhiều người trong đoàn xuất hiện một số triệu chứng nôn ói, đau bụng dữ dội.
Và được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Ngay khi công tác cấp cứu bệnh nhân được triển khai.
Ban quản lý an toàn thực phẩm và phòng y tế quận Sơn Trà đã có mặt tại bệnh viện.
Để khai thác thông tin về lịch trình lưu trú và sử dụng dịch vụ ăn uống của đoàn du khách tại quận Sơn Trà.
Nguyên nhân của vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan.
Trong 5 tháng đầu năm, xuất khẩu gạo của Việt Nam đã đạt 3,62 triệu tấn.
Là một trong những mặt hàng hiếm hoi có kim ngạch xuất khẩu tăng.
Trong bối cảnh khó khăn chung.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan.
Trong 5 tháng đầu năm, xuất khẩu gạo của Việt Nam đã đạt 3,62 triệu tấn.
Là một trong những mặt hàng hiếm hoi có kim ngạch xuất khẩu tăng.
Trong bối cảnh khó khăn chung.
Dự báo trong những tháng tiếp theo.
Gạo vẫn sẽ là một trong những mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Khi nhu cầu lương thực trên thế giới tăng cao.
Trong quý I, dù nhiều mặt hàng chủ lực đều giảm mạnh.
Nhưng xuất khẩu gạo đạt hơn 1,85 triệu tấn gạo.
Với trị giá 981 triệu usd, tăng hơn 23% về lượng.
Và tăng 34% về kim ngạch so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Giá gạo xuất khẩu bình quân đạt 529 usd một tấn.
Tăng gần 9% so với mức bình quân cùng kỳ năm hai nghìn.
Nhiều thời điểm trong các tháng, giá gạo xuất khẩu 5% tấm đứng đầu thế giới.
Cao hơn giá gạo cùng chủng loại của Thái Lan và Ấn Độ.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết.
Thị trường xuất khẩu gạo trong quý I ghi nhận sự tăng trưởng ấn tượng.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Sự tăng trưởng mạnh mẽ này không chỉ đến từ các thị trường khu vực Đông Nam Á.
Mà còn từ các thị trường khu vực Đông Á.
Sáu tấn vải thiều mới đây đã được xuất khẩu lần đầu tiên bằng đường sắt.
Tại ga liên vận quốc tế Kép của tỉnh Bắc Giang.
Đi qua ga Đồng Đăng sang bằng tường Trung Quốc.
Hình thức vận chuyển mới được kỳ vọng sẽ mở ra một hướng đi mới cho các doanh nghiệp.
Giúp đẩy mạnh hoạt động giao thương giữa Việt Nam.
Sang thị trường Trung Quốc, Kazakhstan, Nga và châu Âu.
Giúp giảm thời gian thông quan và chi phí logistics cho doanh nghiệp.
Năm nay là năm đầu tiên tỉnh Bắc Giang đưa trái vải xuất ngoại qua đường sắt.
Để chuẩn bị cho phương án vận chuyển này.
Các hợp tác xã đã sớm thực hiện quy cách đóng gói khác so với đường bộ thông thường.
Vải được ướp lạnh và đóng vào thùng xốp thay vì dành nhựa.
Các doanh nghiệp giờ đây có thể làm các thủ tục thông quan.
Ngay tại điểm khai báo hải quan tại ga kép.
Thời gian thông quan cũng sẽ được thực hiện nhanh nhất để đảm bảo chất lượng hàng hóa.
Không chỉ vải thiều, tỉnh Bắc Giang cho biết.
Sẽ lên kế hoạch xuất khẩu nhiều loại nông sản khác qua ga kép trong thời gian tới.
Thưa quý vị, trong những năm trở lại đây.
Tỉnh Quảng Trị đã luôn đồng hành với ngư dân.
Trong việc đầu tư ngư lưới cụ để phục vụ cho việc đánh bắt được hiệu quả.
Vấn đề nâng cao năng lực chế biến.
Đặc biệt là các mặt hàng thủy hải sản xuất khẩu.
Cũng đang được tỉnh này đồng hành với các doanh nghiệp.
Với mục tiêu là nâng cao chất lượng sản phẩm thủy hải sản đánh bắt.
Để xuất khẩu sang các thị trường khó tính nước ngoài.
Toàn xã Do Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Có gần 28 cơ sở hấp sấy cá.
Hơn một nửa trong số đó đã thay đổi phương thức hấp sấy.
Để đáp ứng nhu cầu thị trường trong và ngoài nước.
Các cơ sở hấp sấy cá đã chủ động chuyển đổi từ đốt nguyên liệu bằng than củi.
Chuyển qua là đốt nguyên liệu bằng điện trung bình.
Các cái lò hấp một năm thì có thể là hấp đến 400 tấn cá.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có trên 190 cơ sở chế biến thủy hải sản lớn nhỏ.
Mỗi năm chế biến hơn 26 tấn, trong đó hàng xuất khẩu đạt 22.500 tấn.
Cơ sở sản xuất surimi của công ty này được xem là cơ sở chế biến lớn nhất tại địa phương.
Mỗi ngày sản xuất từ 80 đến 100 tấn nguyên liệu.
Hiện sản phẩm của công ty này đã có mặt ở các thị trường châu Âu, Mỹ và một số nước châu Á.
Hiện tại đây dây chuyền công nghệ đã được đáp ứng đầy đủ đúng với yêu cầu tiêu chuẩn của khách hàng.
Công ty sẽ cố gắng cải tiến dây chuyền công nghệ, thiết bị, nhân lực cao.
Để xây dựng được cái sản phẩm càng ngày càng tốt hơn để phù hợp với các cái thị trường khó tính như châu Âu.
Trong thời gian tới cần tập trung đẩy mạnh từ cái chế biến sản phẩm thô sang sản phẩm tinh.
Và sản phẩm là có chất lượng, đảm bảo yêu cầu, định hướng cho các cơ sở sản xuất và chế biến thủy sản.
Áp dụng các cái tiêu chuẩn trong vấn đề quản lý chất lượng gắn với cái việc xây dựng cái thương hiệu và phát triển cái thị trường.
Tỉnh Quảng Trị cũng chỉ đạo các ngành chức năng tạo liên kết giữa các khâu trong chuỗi giá trị.
Từ sản xuất nguyên liệu đến chế biến tiêu thụ ở tất cả các lĩnh vực và đối tượng sản phẩm.
Từ sự gắn kết chia sẻ lợi nhuận, rủi ro giữa các doanh nghiệp, người sản xuất.
Nhằm tăng năng suất, chất lượng, giá trị gia tăng sản phẩm thủy sản, đáp ứng nhu cầu thị trường trong và ngoài nước thời gian tới.
Theo dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, những ngày qua, khu vực miền núi phía Bắc đã xảy ra mưa to.
Lượng mưa lớn đã gây sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt và thiệt hại về người, cơ sở hạ tầng, nhà ở, sản xuất của người dân, đặc biệt tại các khu vực thấp trũng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã ban hành công điện.
Gửi đơn vị chức năng các tỉnh miền núi phía Bắc yêu cầu ứng phó với mưa lũ.
Công điện nêu rõ, để chủ động ứng phó thiên tai, đơn vị chức năng các tỉnh miền núi phía Bắc được yêu cầu theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền, nhân dân để chủ động phòng tránh.
Cùng với đó, huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, ổn định đời sống, triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn. Các địa phương cần sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, các chuyên gia đã phát hiện và đưa ra nhiều cảnh báo về những ứng dụng độc hại được phát triển trên các kho ứng dụng.
Theo đó, các ứng dụng này chứa các mã độc nguy hiểm.
Một số có khả năng giúp tin tặc giành quyền kiểm soát thiết bị của nạn nhân từ xa. Hiện các loại mã độc này đang tập trung tấn công vào nhiều ứng dụng ngân hàng.
Vì vậy, người dùng cần hết sức cẩn trọng khi tải và sử dụng các ứng dụng trên thiết bị di động của mình.
Fast Cleaner là một ứng dụng được giới thiệu có khả năng tăng tốc thiết bị, dọn rác và tối ưu pin cho điện thoại thông minh.
Song lại vừa bị phát hiện chứa mã độc Xenomorph 3 có khả năng thu thập thông tin và đánh cắp tài sản của người dùng trên các ứng dụng ngân hàng.
Mã độc này có thể thực hiện toàn bộ chuỗi gian lận từ lây nhiễm phần mềm độc hại cho tới rút tiền một cách hoàn toàn tự động.
Mã độc nó có thể tồn tại và gây ra rất nhiều cái sự nguy hiểm, bởi vì cái việc mà thu thập thông tin rồi đánh cắp thông tin rồi.
Xóa các cái thông tin được thực hiện một cách rất là dễ dàng bởi các cái con mã độc và một cách tự động.
Nên là với cái việc mà sử dụng mã độc thì rõ ràng cái sự ảnh hưởng, cái sự tác động.

Các cái hệ thống thông tin nói chung là cái mức độ nguy hiểm lớn hơn rất là nhiều, bởi vì cái đối tượng tác động tới dữ liệu là các cái khối dữ liệu lớn và một cách tự động.
Thời gian gần đây, rất nhiều ứng dụng tương tự chứa mã độc đã được các chuyên gia cảnh báo.
Một số loại mã độc tự động hiển thị quảng cáo trên điện thoại.
Một số khác có thể điều khiển điện thoại từ xa, tự đăng ký các dịch vụ trả tiền hoặc cho phép hacker truy cập vào ứng dụng ngân hàng.
Vì vậy người dùng nên đánh giá kỹ.
vì vậy người dùng nên đánh giá kỹ
Cầu sử dụng, sự cần thiết và độ tin cậy của ứng dụng trước khi cài đặt trên thiết bị. Người dùng.
Cứ vào cái nhu cầu sử dụng của mình với các cái ứng dụng, với các cái phần mềm, với các cái phần cứng cụ thể để mình có thể lựa chọn những cái phần mềm phù hợp, những cái phần cứng phù hợp.
Và tối thiểu hóa được những cái.
Thứ nhất là chúng ta tối thiểu hóa được các cái chi phí để chúng ta cho các cái phần mềm và các phần cứng đó.

Để chúng ta đảm bảo cái việc an toàn, bảo mật cho cái hệ thống của chúng ta trước các cái cuộc tấn công của các cái loại mã độc trên không gian mạng.
Khi mà tôi quyết định tải một cái ứng dụng đấy gì đấy về máy thì tôi thường là sẽ tìm hiểu trên mạng trước.
Ví dụ như là tôi sẽ tìm hiểu về cái ứng dụng đó này, tôi sẽ tìm những trang thông tin liên quan về những cái phản hồi của những người tiêu dùng trước đấy.
Nhưng mà tôi cũng khá là chú trọng đến cái việc chất lượng của cái ứng dụng đấy mang lại.
Thông thường, người dùng khó nhận biết được các ứng dụng bị cài mã độc và khó kiểm soát khi các mã độc này đã xâm nhập và hoạt động ngầm trên thiết bị.
Vì vậy, người dùng cần liên tục cập nhật các thông tin về các ứng dụng mình đang cài đặt và sử dụng.
Bên cạnh đó, tự theo dõi nếu phát hiện điện thoại nhanh hết pin hoặc hết dữ liệu di động, nhiều khả năng điện thoại đã bị tấn công bởi mã độc.
Có thể kiểm tra bản thân cái hiệu năng của cái máy đó để đảm bảo rằng là với nó không có hiệu năng bất thường.
Ví dụ giả sử như là mình thấy có máy có khả năng chạy chậm, hay là mình thấy là máy cảm giác như pin tốn hơn bình thường.
Và nếu mình thấy rằng là cái hiệu năng sử dụng đó nó rơi vào những cái thời điểm bất thường.
Ví dụ giả sử như là từ 12 giờ sáng cho đến 4 giờ sáng là thời điểm mà thường chúng ta ngủ chẳng hạn.
Mà máy vẫn tiêu tốn một cái hiệu năng rất là lớn, một cái pin rất là lớn.
Thì khả năng cao là có những ứng dụng bất thường chạy trên đó.
Theo các chuyên gia, nếu đã lỡ tải về và cài đặt các ứng dụng chứa mã độc trên điện thoại.
Người dùng cần nhanh chóng gỡ bỏ chúng ra khỏi thiết bị.
Ngay lập tức thay đổi mật khẩu các ứng dụng ngân hàng điện tử.
Cùng với đó, tránh xa những ứng dụng không rõ nguồn gốc, không vào các trang web ứng dụng có hình thức quảng cáo lừa đảo.
Để cài phần mềm độc vào máy điện thoại và hãy cảnh giác với các file đính kèm và đường link lạ.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, nhằm sớm thực hiện đề án thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải đã có công văn gửi các sở, ngành, Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức, các quận, huyện.
Đề nghị góp ý về hoàn thiện dự thảo trình Hội đồng.
Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 7 năm 2023. Vừa qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì hội nghị phản biện xã hội đối với dự thảo đề án thu phí sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua hội nghị, các sở ngành, Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức, các quận, huyện và các đơn vị liên quan cơ bản đồng thuận việc triển khai.
Hiện đề án thu phí sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố.
Theo dự thảo, mức thu sử dụng vỉa hè để kinh doanh là 20.000 đến 100.000 đồng một mét vuông một tháng và mức thu sử dụng tạm thời vỉa hè, lòng đường.
Để trông giữ xe là 50.000 đến 350.000 đồng một mét vuông một tháng, tùy theo vị trí các tuyến đường.
Hiện Sở Giao thông Vận tải thành phố đang tiếp thu ý kiến góp ý của các đơn vị liên quan tại buổi hội nghị phản biện xã hội.
Ý kiến góp ý của sở ngành, địa phương.
Để hoàn thiện đề án tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua, dự kiến trong tháng 7 năm 2000.
Trong hơn 2 năm qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã mở rộng không gian công viên công cộng và mảng xanh với hơn 21 hecta công viên công cộng và 9,3 mảng xanh được phát triển.
Từ năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh đã phát triển thêm 21,74 hectare công viên công cộng, vượt qua chỉ tiêu đề ra trong kế hoạch 2 năm.
Với tỷ lệ đạt hơn 108%. Đồng thời diện tích mảng xanh đã tăng thêm 9,3 hectare, vượt qua mục tiêu đề ra với tỷ lệ đạt hơn 230.
Số lượng cây xanh trồng mới và cải tạo cũng đã vượt quá mục tiêu với tỷ lệ đạt hơn 130.
Dự kiến thành phố sẽ thêm ít nhất 150 hectare đất công viên công cộng đến năm 2025, đảm bảo mỗi người có không dưới 0,65 m2 diện tích cây xanh.
Tuy nhiên, việc triển khai danh mục ưu tiên đầu tư cho 75 dự án công viên công cộng từ năm 2021 vẫn đang đối diện với khó khăn.

Động sản phát triển vượt bậc. Thành phố Hồ Chí Minh đặt chỉ tiêu diện tích nhà ở bình quân đầu người đến năm 2025 là 23,5 m2 mỗi người và tổng diện tích nhà ở tăng thêm đạt 50 triệu m2 sàn.
Trong đó nhà ở thương mại là 15,5 triệu m hai sàn, nhà ở riêng lẻ tự xây dựng của hộ gia đình 32 triệu m hai sàn, nhà ở xã hội 2,5 triệu m hai sàn, nhà ở công vụ 1.400 m hai.
Tuy nhiên đến nay, tổng diện tích xây dựng mới đạt 15,33 triệu m hai, tương ứng 30,6% chỉ tiêu đề ra.
Với tình hình tăng trưởng kinh tế như hiện nay, Ủy ban nhân dân tp Hcm rất khó dự báo kết quả phát triển nhà ở.
Trong giai đoạn sắp tới.
Kịch bản khả quan nhất là thành phố giữ mức phát triển bình quân khoảng 9 triệu m hai mỗi năm trong 3 năm còn lại.
Trong khi đó, dự báo giai đoạn 2021-2025, thành phố sẽ phát triển khoảng 40 triệu m hai sàn nhà ở, tương ứng với 80% chỉ tiêu đề ra.
Theo Explore Worldwide, công cụ tìm kiếm du lịch của nước Anh, thành phố Hồ Chí Minh được xếp ở vị trí thứ 6 trong danh sách những điểm đến xu hướng thịnh hành nhất cho khách du lịch một mình.
Thành phố Hồ Chí Minh là một điểm đến nổi bật được tìm kiếm nhiều với tỷ lệ tăng 480% trong 12 tháng qua.
Trang Explore Worldwide đánh giá đây là thành phố nhộn nhịp nhất Việt Nam với nguồn năng lượng luôn tràn đầy, đặc biệt sôi động về đêm.
Đến với nơi đây, du khách không chỉ được khám phá một thành phố hiện đại với những hoạt động giải trí đầy thú vị.
Mà còn được chiêm ngưỡng những nét đẹp cổ kính của công trình kiến trúc độc đáo như Dinh Thống Nhất, Nhà hát thành phố, nhà thờ Đức Bà, chùa Thiên Hậu.
Tối ngày 25 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sản xuất xanh, đồng thời là để chào mừng Ngày Gia đình Việt Nam.
Chương trình giới thiệu những trang phục được kinh doanh tại các hệ thống phân phối dành cho mọi thành viên trong gia đình.
Từ đi học đến công sở, du lịch, tiệc họp mặt.
Những trang phục này có thiết kế thời trang bắt trend và sử dụng chất liệu thân thiện với môi trường. Với mong muốn là mỗi gia đình chúng ta, mỗi khách hàng chúng ta hãy cùng nhau chung tay vì một môi trường sạch và xanh. Thông qua chương trình này thì Sài Gòn Góp cũng đã kết hợp với báo Sài Gòn Giải Phóng tổ chức một cái tháng tiêu dùng xanh, cũng có phối hợp với lại công ty Unilever, đặc biệt là nhãn hàng Omo để tổ chức trong một.
Hội thi nấu ăn Gia đình với ẩm thực Việt sẽ diễn ra vào ngày 28 tháng 6.
Chương trình phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm tổ chức.
Quy tụ 100 gia đình cùng nhau nấu món ăn ngon nhân ngày gia đình Việt Nam.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản VASEP, giá tôm sú và tôm thẻ chân trắng liên tục giảm trong thời gian qua.
Là do xuất khẩu giảm mạnh, lượng hàng tồn kho lớn nhưng chưa có đơn hàng mới.
Công ty chế biến tôm xuất khẩu thu mua cầm chừng.
Theo đó, tại nhiều tỉnh thành phía Nam và miền Trung, giá tôm được người nuôi bán ra hiện giảm khoảng 20.000 đồng một ký.
So với cách đây khoảng 2 tháng và giảm 30-35% so với mức giá tốt của đầu năm.
Cụ thể, tôm sú loại 20 ba mươi con một ký được thương lái mua với giá phổ biến 255.000 đồng một ký.
Tôm sú 60 con một ký.
Giá 95.000 đến 130.000 đồng một ký.
Trong khi đó, tôm thẻ chân trắng loại 100 con một ký hiện có giá giao động 66.000 đến 73.000 đồng một ký.
Tôm thẻ loại 70 80 con một ký, giá còn 76.000 đồng một ký.
Tôm thẻ loại 50 đến 60 con một ký, giá 86.000 đồng một ký.
Với diễn biến về giá như hiện nay, không ít hộ nuôi chỉ nuôi cầm chừng.
Đồng thời dự báo nhiều khả năng sẽ có một đợt treo ao trong thời gian tới.
Nếu tình hình không cải thiện.
Khảo sát biểu lãi suất niêm yết cho thấy là không còn ngân hàng nào niêm yết lãi suất huy động.
Trên mức là 8% một năm cho kỳ hạn 12 tháng.
Và từ đầu năm đến nay, lãi suất cũng đã liên tục giảm nhanh và mạnh.
Điều này có khiến kênh tiết kiệm kém hấp dẫn hay không?
Thì phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
kinh tế phương nam
Ghi nhận tại một số ngân.
Ngân hàng thương mại, lãi suất huy động cho các kỳ hạn từ 6 đến 12 tháng về mức dưới 8% một năm.
Thậm chí có ngân hàng chỉ để lãi suất cho các kỳ hạn này từ còn 5% đến 6% một năm.
Thế nhưng, nhiều người dân vẫn chọn gửi tiết kiệm là kênh đầu tư trong bối cảnh kinh tế khó khăn hiện nay.
Kỳ hạn gửi của tôi 6 tháng tại một ngân hàng thì là 7.1.
Thì tôi thấy cái kênh gửi tiết kiệm khá là an toàn đối với tình hình hiện tại như vậy.
Tôi vừa có thể là được cái số tiền của tôi vừa được đảm bảo là duy trì và có thể là sinh lời.
Mặc dù lãi suất huy động giảm, nhưng huy động vốn của ngân hàng vẫn tăng bởi các kênh đầu tư bất động sản.
Chứng khoán, vàng, ngoại tệ không mang lại lợi nhuận cao và an toàn như gửi tiết kiệm.
Theo ông Nguyễn Đức Lệnh, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãi suất huy động giảm là hiệu ứng tích cực, qua đó tác động đến việc giảm lãi suất cho vay của các tổ chức tín dụng.
Đối với doanh nghiệp và kích thích sản xuất kinh doanh phát triển.
Trên cơ sở không chỉ là cái mục tiêu để thực hiện cái mục tiêu là giữ ổn định kinh tế vĩ mô và hỗ trợ cho tăng trưởng kinh tế.
Xong cũng phải đảm bảo một cái tôn trọng cái thị trường, đó là cái quan hệ giữa cung cầu vốn ở trên thị trường.
Vì vậy tôi nghĩ việc điều chỉnh lãi suất của ngân hàng trung ương vẫn đảm bảo là thu hút cái tiền gửi.
Và hiện nay cái kênh tiền gửi ngân hàng vẫn là một cái kênh đầu tư đối với người dân và các cái doanh nghiệp.
Để từ đó vừa phục vụ cho hoạt động thanh toán cũng như là mang lại cái lợi ích thiết thực cho cái người gửi tiền.
Vẫn đảm bảo một cái hài hòa lợi ích giữa doanh nghiệp, người dân và hoạt động ngân hàng.
Thực tế, mức giảm lãi suất hiện tại chưa đủ để khiến các nhà đầu tư thay đổi cơ cấu danh mục đầu tư.
Tuy nhiên, theo nhận định từ chuyên gia kinh tế, lãi suất điều hành có thể sẽ còn một đợt giảm tiếp trong nửa cuối năm.
Điều này sẽ khiến lãi tiết kiệm giảm mạnh.
Và đây mới là lúc có thể hình thành xu hướng thay đổi cơ cấu danh mục đầu tư.
Chúng ta biết được rằng là cái dòng tiền nó sẽ chảy từ nơi có lãi suất thấp đến nơi có lãi suất cao.
Và khi mà lãi suất tiền gửi tiết kiệm nó giảm đi thì người dân sẽ giảm cái động lực gửi tiền vào các ngân hàng.
Mà thay vào đó họ sẽ tìm kiếm những cái kênh đầu tư khác có cái mức độ hoặc là có mức cái lãi suất nó cao hơn so với lại tiền gửi tiết kiệm.
Chẳng hạn như gần đây thì chúng ta thấy được rằng là thị trường chứng khoán là một trong những kênh là đang hút dòng tiền.
Để cơ cấu nguồn tiền gửi các ngân hàng không chỉ duy trì lãi suất huy động cao khi khách hàng gửi bằng hình thức trực tuyến.
Hoặc có số tiền gửi lớn hơn mức tối thiểu theo quy định mà còn tặng quà khi khách hàng gửi tiền.
Mở tài khoản mới, sử dụng các dịch vụ khác của cùng một ngân hàng.